Kể từ giờ ngày hôm nay, thành phố Hải Dương đã yêu cầu tất cả người dân không ra khỏi thành phố.
Trừ các trường hợp cần thiết và được sự cho phép của cơ quan có thẩm quyền.
Nhiều chốt chặn tại các cửa ngõ ra vào thành phố Hải Dương đã bị quá tải trong sáng nay.
Mặc dù hôm nay là ngày nghỉ nhưng lượng người đi và về thành phố Hải Dương rất đông.
Nhiều chốt chặn ở cửa ngõ ra vào thành phố như Trường Trinh, Ngô Quyền.
Hướng đi các huyện Thanh Miện, Gia Lộc, Cẩm Giàng, Bình Giang.
Lượng người rất đông, không bảo đảm khoảng cách phòng chống dịch.
Người dân khi được đi qua các chốt đều được kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế, kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Tuyên truyền người dân không có việc cấp thiết không ra khỏi thành phố, phun thuốc khử khuẩn.
Chính quyền các cấp cần có biện pháp giãn cách tốt hơn như phân luồng giao thông.
Để giảm tải các cửa ngõ tiếp giáp với nhiều địa phương.
Người dân giữ khoảng cách tối thiểu nhằm bảo đảm việc lưu thông cũng như không để dịch COVID-19 có thể bùng phát.